Lại có thêm một vụ việc chống đối lực lượng phòng chống dịch COVID-19 xảy ra tại An Giang.
Công an huyện Thoại Sơn cho biết vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam đối với Lương Bá Đạt và Trần Thanh Điền để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 3 tháng 6, Đạt điều khiển xe mô tô chở Điền từ xã Thạnh An, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ qua địa bàn thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 thì đã bị lực lượng đóng chốt dừng phương tiện để làm các thủ tục phòng chống dịch bệnh.
Lúc này anh Trần Văn Đạo là thành viên của chốt trực tiếp đo kiểm tra thân nhiệt của Đạt và Điền, nhưng cả hai đã dùng dao chém đồng chí Đạo vào cánh tay gây thương tích rồi lên xe bỏ chạy.